Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong 1 đến 2 ngày tới, các tỉnh miền Bắc tiếp tục chịu sự chi phối của bộ phận áp cao lạnh lục địa phía Bắc.
Nên thời tiết phổ biến là ít mưa, ngày có nắng nhẹ, với nhiệt độ phổ biến ở mức là 21 hai 29 độ.
Về đêm và sáng trời xe lạnh, sau đó đến ngày 24, do nhiễu động của gió đông từ biển lấn vào.
Sẽ xuất hiện mưa rông rải rác tại đồng bằng và Trung Du.
Tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới.
Cũng phổ biến là ít mưa, ngày có nắng với mức nhiệt ngày đêm ở mức là 27 ba mươi độ.
Về đêm và sáng trời xe lạnh, vùng núi cao có nơi trời rét.
Tại miền Trung, sự lấn vào của khối không khí khô trên mực 5.000 m hình thành nên nhiễu động gió đông.
Và tác động chính đến thời tiết tại khu vực Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Ba ngày tới tại khu vực này sẽ có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Nhiệt độ cao nhất cũng chỉ phổ biến ở mức là 27 ba mươi độ, có nơi cao hơn.
Tại các khu vực này cần lưu ý đề phòng lũ quét, xa lở đất, khu vực ven sông suối.
Và khả năng ngập úng cục bộ tại khu vực trũng thấp.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận và Bình Thuận, ngày có nắng gián đoạn.
Mưa rào và rông rải rác chủ yếu xuất hiện với lúc chiều tối.
Nhiệt độ tại khu vực này ít biến động, đạt trong khoảng là 28 ba mươi hai độ.
Chỉ một vài nơi vượt ngưỡng 32 độ.
Tại vùng cao Tây Nguyên, trong hôm nay và ngày mai, phổ biến có nắng vào ban ngày.
Đêm có mưa vài nơi với mức nhiệt là 19 ba mươi một độ.
Sau đó từ ngày 23, do tác động của nhiễu động từ biển vào.
Thì mưa rông trên khu vực sẽ tăng mạnh cùng nền nhiệt độ giảm nhẹ.
Trong mưa rông cần cảnh giác với tô lốc và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Đến với các tỉnh thành thuộc khu vực Nam Bộ trong hôm nay và ngày mai.
Cũng chỉ có mưa vài nơi với mức nhiệt cao nhất là 31 ba mươi bốn độ.
Và cũng từ ngày 23 thì mưa rông trên khu vực cũng tăng cả về diện và lượng.
Trong mưa rông cần đề cao cảnh giác với tô lốc và gió giật mạnh.
Gây nguy hiểm.